Liên quan đến vụ cháy xảy ra vào khoảng 0 giờ 30 phút sáng nay 24 tháng 5 tại địa chỉ nhà số 1 ngách 43/98/31 Trung Kính, sơ bộ ban đầu xác định đã có 14 người tử vong.
Một số nạn nhân tử vong trong vụ cháy đã được đưa về nhà tang lễ Cầu Giấy và đang được người thân nhận diện tại nhà tang lễ.
Có mặt tại nhà tang lễ Cầu Giấy, nhóm phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống đã ghi nhận hiện nay tại đây vẫn chưa có bất cứ thông tin chính thức nào được đưa ra.
Tuy nhiên, các gia đình đã lần lượt tới để thực hiện mọi thủ tục.
Không khí tang thương bao trùm nhà tang lễ khiến những người chứng kiến không khỏi xót xa.
Người nhà nạn nhân bật khóc khi nghe được những thông tin về người thân của mình.
Con số thương vong tính đến thời điểm hiện tại gồm 14 người tử vong và 3 người khác bị thương.

thì bọn em sẵn như em vào dập cái bình cứu hỏa để chạy ra dập lửa
bạn ấy xịt hết hai bình với lại là bọn em xịt một tầng hơn mười bình
nhưng mà nó cũng không đáng kể lắm
Cho Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo các sở ngành.
bình cứu hỏa này ngỗ không vào được

thế lại để vụ dây các dữ thị một năm thì nước mới bắt đầu vào
Rộng khoảng 150 m2 với hai khối độc lập nằm đối diện nhau, ở giữa là khoảng.
một hai người gì đấy là còn chạy được còn khỏe còn chạy được là đi ra ngoài
Chồng chủ nhà ở trong hai phòng khu vực tầng 1. Nhà.
sau khoảng hai năm ba giờ kém thì đấy thì có một số người được nằm cám đưa ra

mà nên công an thì phải dẹp để cho
Theo một số nhân chứng, trước khi cháy tại tầng 1 của ngôi nhà phát ra 3 tiếng nổ lớn.
Và sau đó là ngọn lửa bùng lên dữ dội.
Anh Trần Hưng Thịnh, sống cách hiện trường khoảng 15 mét, hoảng hốt cho biết.
Anh phát hiện tại tầng 1 của ngôi nhà xảy ra hỏa hoạn.
Anh Thịnh kể lại.
Thời điểm đó là vào khoảng 0 giờ 30 phút.
Tôi thấy nhiều tiếng nổ phát ra từ tầng 1 của ngôi nhà.
Cũng là nơi sửa chữa xe máy, xe đạp điện.
Mọi người hoảng hốt chi hô nhau bỏ chạy và lấy bình cứu hỏa mini để dập lửa.
Cũng theo anh Thịnh, dù mọi người rất cố gắng nhưng không thể dập được đám cháy.
Lửa lan ra nhanh tạo nhiều khói rất khó thở.
Anh Thịnh cho biết, một lúc sau thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã đến.
Công tác cứu chữa rất kịp thời, nhưng vẫn có nhiều người bị thương được đưa ra bên ngoài.
Đến khoảng 3 giờ sáng thì nhiều người được đưa ra bằng cáng và có cả những nạn nhân bị che kín.
Cũng sinh sống gần ngôi nhà trọ, chị Phạm Thanh An cho biết đã giật mình bởi tiếng nổ phát ra.
Chị bàng hoàng kể lại.
Tiếng nổ đầu tiên làm tôi giật mình, sau đó liên tiếp là hai tiếng nổ nữa.
Tôi nhanh chóng chạy xuống mở cửa thì phát hiện ngọn lửa đã bùng phát dữ dội.
Cũng theo chị An, lúc đó mọi người hoảng hốt chạy nháo nhào hết, khung cảnh rất hỗn loạn.
Ông Phạm Quốc Việt, đội trưởng đội hỗ trợ sơ cứu FAS Angel cho biết.
Hơn 10 thành viên của nhóm đã đến hiện trường hỗ trợ cứu nạn cứu hộ từ lúc 1 giờ sáng.
Căn nhà gồm nhiều phòng cho thuê trọ, trong các phòng có nhiều người.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ gặp khó khăn do lửa nóng và nhiều khói.
Ông Việt thông tin thêm, lực lượng cứu hỏa và đội đã rất nỗ lực để cứu các nạn nhân.
Nhưng sự việc quá đau lòng.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật các thông tin mới nhất về vụ việc.
Mời các bạn đăng ký theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.